Tối qua ngày 25 tháng 8 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật đặc biệt với chủ đề.
Lời Bác dặn trước lúc đi xa, chương trình do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch tổ chức.
Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh và 50 năm ngày mất của người.
Tham dự chương trình có các đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị là Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đi xa 50 năm, di chúc của người được công bố chính thức đến nay cũng tròn nửa thế kỷ.
Bản di chúc thiêng liêng đã soi dọi vào hành trình dựng nước, giữ nước của dân tộc.
Những lời nhắn gửi trước lúc đi xa của người đến nay vẫn còn nguyên giá trị.
Chương trình Lời Bác dặn trước lúc đi xa là món quà nghệ thuật ý nghĩa mà các nghệ sĩ.
Ekip thực hiện chương trình tri ân Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già của dân tộc.
Để lại nhiều cảm xúc sâu lắng cho công chúng.
Chương trình gồm 3 phần: Người đi tìm hình của nước, Trở về và Người là niềm tin tất thắng.
Được dàn dựng công phu, màu sắc tươi mới.